Bán mỹ phẩm giả có thể bị phạt đến 100 triệu đồng. Đây là mức tiền phạt cao nhất được đưa ra tại Nghị định 98.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10.
Theo điều 12, Nghị định 98/2020, sản xuất hàng giả mạo nhãn hàng hóa, bao bì hàng hóa bị phạt 50 triệu đồng.
Nếu hàng giả tương đương với số lượng hàng thật có trị giá từ 30 triệu đồng trở lên.
Hoặc thu lợi bất hợp pháp từ 50 triệu đồng trở lên mà không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu là mỹ phẩm, trang thiết bị y tế, chất tẩy rửa, hóa chất, chế phẩm diệt côn trùng, diệt khuẩn.
Dùng trong lĩnh vực gia dụng và y tế, xi măng, sắt thép xây dựng, mũ bảo hiểm thì mức phạt sẽ tăng gấp đôi.
Trong đó, mỹ phẩm giả mạo nhãn hàng hóa, bao bì là hàng hóa có nhãn hoặc bao bì giả mạo tên.
Địa chỉ tổ chức cá nhân sản xuất hoặc nhập khẩu mỹ phẩm.
Giả mạo về nguồn gốc xuất xứ hàng hóa hoặc nơi sản xuất, đóng gói, lắp ráp hàng hóa.